Một vụ xả súng đã xảy ra ngày hôm qua ở khu vực miền nam của Israel khiến 5 người thiệt mạng.
Theo cảnh sát, vụ xả súng xảy ra ở ngoại ô thành phố Nazareth.
Năm nạn nhân đã tử vong sau khi được đưa đến bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát Israel đã triển khai một lực lượng lớn đến khu vực này và đang truy tìm các nghi phạm.
Cảnh sát xác nhận đây là một vụ án hình sự.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã bày tỏ bàng hoàng trước vụ án nghiêm trọng này.
Và khẳng định quyết tâm trong việc chấm dứt các vụ án mạng.
Đây là một trong những vụ xả súng nghiêm trọng nhất trong lịch sử Israel.
Vụ việc xảy ra chỉ vài giờ sau một vụ xả súng nghiêm trọng khác ở ngoại ô của thành phố này khiến hai người bị thương.
Cũng trong ngày hôm qua, thì nước Pháp đã rúng động bởi vụ đâm dao tại thị trấn Annecy, miền đông nam của nước này.
Khiến cho 6 trẻ nhỏ từ 2 đến 3 tuổi và một người lớn bị thương.
Cơ quan công tố Pháp cho biết vụ tấn công có vẻ như không mang động cơ khủng bố.
Cảnh sát xác nhận nghi phạm thực hiện vụ tấn công này là một người Syri đã được Thụy Điển cấp quy chế tị nạn hồi tháng 4 vừa qua.
Trước đó, người này tự khai với cảnh sát rằng bản thân là một người Syri đang xin tị nạn tại Pháp.
Vụ tấn công xảy ra ở một khu vui chơi của trẻ em gần quảng trường thị trấn Annecy.
Nghi phạm đã bị bắt tại hiện trường.
Theo lời kể của các nhân chứng, thì nghi phạm đã chạy quanh công viên công cộng bên bờ hồ Annecy.
Rồi bất ngờ tấn công ngẫu nhiên vào những người đi đường trước khi bị cảnh sát bắn.
Công tố viên địa phương cho biết trong số các nạn nhân thì có hai trẻ em là người nước ngoài.
Gồm một công dân Hà Lan và một công dân Anh.
Kênh truyền hình CNN dẫn một nguồn thạo tin cho biết cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bị truy tố.
Trong một cuộc điều tra về tài liệu mật.
Và đây là lần đầu tiên một cựu tổng thống Mỹ đối mặt với những cáo trạng của cơ quan liên bang.
Trong khi đó, ông Trump cùng ngày cho biết.
Chính thức bị truy tố trong cuộc điều tra liên bang về nghi vấn xử lý sai các tài liệu mật.
Hiện Bộ Tư pháp Mỹ vẫn chưa xác nhận thông tin này, vốn được đưa ra trong bối cảnh.
Ông đang cố gắng quay lại vị trí ông chủ Nhà Trắng trong cuộc bầu cử tổng thống năm.
2024. Đây là lần thứ hai cựu Tổng thống Trump bị cáo buộc phạm tội trong năm nay.
Cựu Tổng thống Donald Trump, 76 tuổi, đang đối mặt với các cuộc điều tra cấp bang, liên bang và Quốc hội Mỹ.
Khiến nỗ lực tái tranh cử vào Nhà Trắng năm tới của ông trở nên khó khăn hơn.
Ông cũng đang bị điều tra về việc tìm cách đảo ngược kết quả bầu cử năm 2020 tại bang Georgia.
Cất giữ trái phép tài liệu mật của Nhà Trắng và liên quan đến vụ bạo loạn tại tòa nhà Quốc hội vào tháng 1 năm 2021.
Ngày 4 tháng 4 vừa qua, ông Trump đã trình diện tại tòa án ở Manhattan.
Trở thành cựu tổng thống Mỹ đầu tiên bị truy tố hình sự.
Trong bối cảnh các công tố viên cáo buộc ông đã chi tiền cho hai phụ nữ để ngăn chặn những thông tin bất lợi về mình.
Trước đó, ông Trump tuyên bố sẽ tiếp tục tranh cử tổng thống năm 2024, bất chấp bị truy tố.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết đang nhanh chóng cung cấp các thiết bị y tế cần thiết.
Đến các khu vực bị ngập lụt ở tỉnh Kherson, miền nam Ukraine sau vụ vỡ đập Kakhovka.
WHO cũng sẵn sàng ứng phó với một loạt nguy cơ về sức khỏe.
Bao gồm đuối nước, các bệnh liên quan đến nước như là dịch tả và chấn thương tâm lý.
WHO nhấn mạnh không nên coi nhẹ tác động của các hệ thống cung cấp nước sạch trong khu vực và dịch vụ y tế công cộng.
Chuyên gia của WHO cũng cảnh báo.
Nguy cơ bùng phát dịch tả vì mầm bệnh đã tồn tại sẵn trong môi trường.
WHO đang phối hợp với Bộ Y tế Ukraine đưa ra các cơ chế đảm bảo rằng vaccine được nhập khẩu nếu cần.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc cảnh báo vỡ đập có hậu quả lâu dài và ảnh hưởng đến ngành nông nghiệp.
Và nguồn nước sạch của các cư dân ở trong vùng.
Hiện binh sĩ Ukraine sử dụng các máy bay không người lái để cung cấp nước uống đóng chai.
Cho những người đang bị mắc kẹt trên các tầng phía trên do nước lũ sau vụ vỡ đập.
Trước đó, đập thủy điện Kakhovka trên sông Dnipro thuộc khu vực Nga kiểm soát ở tỉnh Kherson.
Đã bị vỡ ngày 6 tháng 6, khiến nước trong hồ chứa tràn xuống hạ lưu.
Nhấn chìm nhiều khu dân cư, làng mạc và một số khu vực đô thị ven sông.
Ủy ban châu Âu EC sẽ tiếp tục gia hạn các biện pháp hạn chế nhập khẩu đối với một số sản phẩm nông nghiệp của Ukraine.
Quyết định trên đã vấp phải sự chỉ trích của một số nước như Đức và Tây Ban Nha.
Ec đã gia hạn đến ngày 15 tháng 9 các biện pháp đặc biệt và tạm thời đối với bốn sản phẩm nông nghiệp từ Ukraine.
Gồm lúa mì, ngô, hạt cải dầu và hạt hướng dương.
Ngay lập tức, Bộ trưởng Nông nghiệp Đức đã chỉ trích gay gắt việc gia hạn các biện pháp hạn chế trên.
Cho rằng quyết định của EC có thể làm mất đi tình đoàn kết giữa Liên minh châu Âu và Ukraine.
Trong khi đó, Phó Tổng thống kiêm Bộ trưởng Kinh tế Tây Ban Nha lưu ý rằng hàng nhập khẩu từ Ukraine.
Có thể đáp ứng tình trạng thiếu ngũ cốc do hạn hán gây ra ở Tây Ban Nha.
Những tháng gần đây, các cảng của Tây Ban Nha đã ghi nhận lượng ngũ cốc và bột mì nhập khẩu kỷ lục.
Đưa Tây Ban Nha trở thành nhà nhập khẩu ngũ cốc hàng đầu của Ukraine.
Hai viện của Quốc hội Thụy Sĩ đã chấp thuận việc thành lập một ủy ban điều tra vụ giải cứu khẩn cấp ngân hàng Credit Suisse.
Ủy ban cũng có nhiệm vụ điều tra để làm sáng tỏ những hoàn cảnh dẫn tới việc ngân hàng UBS giải cứu Credit Suisse.
Và làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Thông Thụy Sĩ cho biết việc thành lập ủy ban trên là công cụ quan trọng và quyền lực của quốc hội nước này.
Đây là lần thứ năm trong lịch sử thì Quốc hội Thụy Sĩ lập ủy ban điều tra.
Thời gian qua có nhiều ý kiến yêu cầu câu trả lời về vụ UBS giải cứu Credit Suisse, vốn ảnh hưởng mạnh tới uy tín của hệ thống ngân hàng Thụy Sĩ.
Dự kiến ủy ban điều tra nêu trên sẽ có mức ngân sách hoạt động khoảng 5 triệu franc Thụy Sĩ.
Tức là khoảng 5,5 triệu đô la Mỹ, bao gồm thành viên từ mỗi ủy ban của Quốc hội Thụy Sĩ để đảm bảo tính công bằng.
Ngoài ra, ủy ban này có nhiều quyền hạn như kéo dài thời gian hay mức độ điều tra.
Trong khi đó, chính phủ Thụy Sĩ khẳng định sẽ hợp tác đầy đủ với Ủy ban điều tra của Quốc hội.
Cháy rừng tại Canada đã bắt đầu lan tới tỉnh bang Quebec của nước này.
Khói từ các đám cháy rừng bao phủ một khu vực rộng lớn và lan sang cả khu vực miền đông của nước Mỹ.
trái rừng tại canada đã bắt đầu lan tới tỉnh bang quebec của nước mỹ
Tại Washington, giao thông thông thoáng và các chuyến tàu không đông đúc như thông thường do nhiều công ty yêu cầu nhân viên làm việc tại nhà.
Một số dịch vụ không thiết yếu của thành phố đã bị đình chỉ, bao gồm công viên và khu giải trí, xây dựng đường và thu gom rác thải.
Giới chức y tế ở hơn 10 bang của Mỹ đã cảnh báo hàng triệu cư dân rằng việc dành thời gian ở ngoài trời.
Có thể dẫn tới những vấn đề về hô hấp do nồng độ cao những hạt mịn trong không khí.
Dữ liệu của chính phủ Mỹ cho thấy.
Các chỉ số chất lượng không khí trên mức nguy hiểm ở Washington vào sáng 8 tháng 6 theo giờ địa phương.
Theo dịch vụ dự báo thời tiết tư nhân AccuWeather, đây là trường hợp khói cháy rừng tồi tệ nhất bao trùm vùng Đông Bắc nước Mỹ trong hơn 20 năm qua.
Ở một diễn biến khác, các cơ quan chức năng Canada cho biết họ ghi nhận hơn 150 vụ cháy rừng xảy ra ở bang Quebec.
Và phần lớn trong số đó không thể kiểm soát.
Khói từ các đám cháy bị gió thổi mạnh về phía nam, khiến nhiều khu vực thuộc đông bắc nước Mỹ chịu ảnh hưởng.
Theo nghiên cứu chi phí sinh hoạt mới nhất do Tổ chức Tư vấn Quản lý Quốc tế ECA International thực hiện mới đây.
Thành phố New York của Mỹ đã soán ngôi Hồng Kông Trung Quốc trở thành thành phố đắt đỏ nhất thế giới với người nước ngoài trong năm nay.
ECA International đã xếp hạng 207 thành phố dựa trên mức giá một số hàng hóa và dịch vụ hàng ngày.
Theo đó, sau 4 năm là thành phố đắt đỏ nhất toàn cầu, Hồng Kông Trung Quốc đã tụt hạng do mức tăng giá hàng hóa và dịch vụ được hạn chế phần nào.
Tại Mỹ, xếp hạng cho tất cả các thành phố đều tăng.
Trong năm nay, do đồng đô la Mỹ mạnh cũng như giá thuê nhà leo thang. Thành phố New York tăng một bậc lên vị trí đầu tiên.
Trong khi San Francisco tăng 4 bậc lên vị trí thứ bảy.
Tuy nhiên, Hồng Kông vẫn là địa điểm đắt đỏ nhất ở châu Á đối với người nước ngoài.